Sen, đạo và đời, đó là chủ đề triển lãm của họa sĩ Hoàng Bạch Diệp vừa được khai mạc tại nhà triển lãm 29 Hàng Bài, Hà Nội.
Họa sĩ Hoàng Bạch Diệp sinh ra và lớn lên tại quê hương Kinh Bắc, nên văn hóa của xứ này thấm đẫm trong tranh ông.
Tràn ngập trong tranh là hình ảnh sen, cung trăng, thiếu nữ đương thì, em bé, hoa cỏ, mây trời, được vẽ với sự ân cần, tinh tế, bên ngoài những hình ảnh ngộ nghĩnh và chất phác.
Có thể thấy âm hưởng của quan họ, của điêu khắc đình làng, của tranh dân gian, của những mùa thu tỏa nắng trong hội họa của Bạch Diệp.
Cũng nhân dịp này, họa sĩ sẽ ra mắt cuốn sách cùng tên triển lãm, tập hợp những bài viết về nghệ thuật và tranh vẽ từ năm 1992 đến nay nhưng chưa công bố.